Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ do Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân năm tỉnh khu vực Tây Nguyên về tình hình thực hiện nhiệm vụ Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao, công tác xây dựng chính phủ điện tử và cải cách thủ tục hành chính.
Qua ý kiến của lãnh đạo năm tỉnh Tây Nguyên, đồng chí Mai Tiến Dũng đề nghị các địa phương phải quyết liệt trong cải cách thủ tục hành chính, cải cách phải thực chất.
Cụ thể, trước ngày 30 tháng 11, các địa phương phải kết nối với trục liên thông văn bản quốc gia để gửi, nhận văn bản, hoàn thành thực hiện chữ ký số cá nhân của lãnh đạo các cấp từ tỉnh đến cơ sở.
Đến cuối năm 2020, các địa phương phải đạt được 30% dịch vụ công trực tuyến trên tổng số dịch vụ công đang thực hiện.